Rạng sáng nay ngày 22 tháng 1, tức 28 Tết, Công đoàn Thủ đô đã tổ chức đưa công nhân lao động về quê ăn Tết.
Hàng nghìn chuyến xe miễn phí đã khởi hành trong không khí đầm ấm ngày xuân.
5 giờ 30 sáng tại khu công nghiệp Thăng Long, 40 chuyến xe đã sẵn sàng để đưa hàng nghìn người lao động về quê ăn Tết.
Nhờ có những chuyến xe này, người lao động không phải di chuyển hàng chục km từ khu nhà trọ ra bến xe khách.
Cũng không phải chịu cảnh nhồi nhét, tăng giá vé của các nhà xe mà còn có thể tiết kiệm một khoản chi phí.

Tết được hỗ trợ công đoàn đi xe ấy, mình cảm thấy rất là vui, thoải mái ạ. Không phải cái cảnh bon chen để về xe ở bên ngoài ạ. Sáng thì là 4:30 thì dậy, phải dậy để chuẩn bị các kiểu cho gia đình còn về quê kịp ăn Tết.
Sự hỗ trợ của công đoàn công ty cũng như là công đoàn của khu công nghiệp, chúng tôi cảm thấy là rất được quan tâm.
Và là cũng được hỗ trợ đi phần nào đấy là mình ở xa ra đây làm việc.
Đây là năm thứ 12, những chuyến xe sum vầy lăn bánh, đồng hành và chăm lo cho hơn.
Hàng chục nghìn công nhân ở các tỉnh xa.
Dịp Tết năm nay, các cấp công đoàn và các doanh nghiệp trên địa bàn Hà Nội đã chi trên 35 tỷ đồng.
Chăm lo cho công nhân lao động, trong đó tổ chức trên 2.000 chuyến xe đưa gần 10.000 công nhân về quê.
Năm nay thì Liên đoàn Lao động thành phố tổ chức các cái chuyến xe miễn phí đưa công nhân về quê đón Tết.
Thì có khác so với mọi năm, đó là tất cả các cái công đoàn cấp trên trực tiếp cơ sở, liên đoàn lao động.
Các quận, huyện, ngành đều tổ chức đồng loạt trong những ngày cuối năm.
Đưa công nhân về quê đón Tết.
Những cái năm trước đây thì chúng tôi tổ chức chỉ tập trung ở khu công nghiệp chế xuất thôi.
Những chuyến xe này tuy giá trị vật chất không nhiều nhưng mang ý nghĩa tinh thần.
Động viên rất lớn những người công nhân trong dịp Tết đến xuân về.
Đồng thời, hoạt động này còn góp phần gắn bó hơn nữa người lao động với doanh nghiệp và tổ chức công đoàn.